Xét nghiệm 2 lần. Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ ghi nhận thêm 712 F0, cao nhất từ đầu đợt dịch. Xin kính chào quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức Covid.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin trưa ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng đến với phần thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa phát đi công văn khẩn.
Về việc tổ chức hoạt động vận tải trên địa bàn.
Trong điều kiện dịch tp hcm ở cấp độ 2.
Sau ngày 17 tháng 11, xe ôm công nghệ được hoạt động trở lại.
Với điều kiện là không quá 50% số chuyến ở từng đơn vị.
Riêng xe ôm truyền thống tiếp tục dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới.
Hành khách và tài xế phải tuân thủ 5K, đã tiêm ít nhất một liều vaccine sau 14 ngày.
Và khuyến khích dùng phương thức thanh toán điện tử.
Các hoạt động vận chuyển hàng hóa bằng ô tô, shipper phải tiếp tục tuân thủ nguyên tắc 5K.
Tài xế đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc f đã khỏi bệnh.
Hoạt động taxi, xe trung chuyển, xe hợp đồng.
Xe chở công nhân và chuyên gia, xe du lịch v v được phép hoạt động khi đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
và phù hợp với phương án tổ chức vận tải của nơi đến.
Các hoạt động vận tải đường sắt, hàng không vận hành theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm từng bước mở cửa trở lại.
Theo chỉ thị 18 sau 4 tháng kéo dài giãn cách xã hội.
Theo lộ trình mới, thành phố cho phép xe buýt hoạt động trở lại với bốn tuyến đầu tiên ở huyện Cần Giờ.
Taxi, xe du lịch đã được chạy nhưng không vượt quá 20 30 số xe ở từng đơn vị.
Ô tô dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ hoạt động không quá 10% số xe của doanh nghiệp.
Xe khách liên tỉnh cũng mở lại theo nguyên tắc đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ubnd tp hcm vừa có văn bản khẩn cho phép các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống được thí điểm hoạt động đến 22 giờ hàng ngày, từ nay đến hết ngày 30 tháng 11.
Đối với địa bàn được đánh giá cấp độ dịch là cấp độ một.
Và cấp độ 2, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống hoạt động bình thường mới.
Đối với địa bàn được đánh giá cấp độ dịch là cấp 3, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được phục vụ ăn uống tại chỗ không quá 50 công suất tại cùng một thời điểm.
Không được bán, không để khách sử dụng đồ uống có cồn.
Đối với địa bàn được đánh giá cấp độ dịch là cấp độ bốn.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang đi, không phục vụ ăn uống tại chỗ.
Các cơ sở phải đáp ứng các quy định theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Sau thời gian thực hiện thí điểm, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện tổng kết.
Đánh giá rút kinh nghiệm gửi Sở Công Thương tổng hợp đề xuất Ủy ban nhân dân tp hcm.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp hcm cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Chỉ hoạt động đến 21 giờ, không quá 50% công suất và không bán, không sử dụng đồ uống có cồn từ ngày 28 tháng 10.
Thưa quý vị.
Sau khi tp hcm ban hành văn bản cho phép massage, spa, karaoke, quán bar.
Được hoạt động tùy theo cấp độ dịch ở các địa phương. Các tiệm đã dọn dẹp hàng quán.
Tái hoạt động và đón khách trở lại kể từ ngày 17 tháng 11.
Từ sáng ngày 17 tháng 11, hệ thống spa trị liệu lụa spa tp hcm đã tái hoạt động.
Hai cơ sở ở quận Phú Nhuận và quận Tân Bình.
Riêng cơ sở tại quận 1 sẽ hoạt động trở lại trong vài ngày tới.
Để có đủ nhân sự khi tái hoạt động, hệ thống này đã hỗ trợ một phần chi phí.
Cho các nhân viên trong thời gian qua, để đến nay khoảng 30 nhân sự có thể trở lại làm việc.
Bà Nguyễn Thị Lụa, chủ hệ thống Lụa Spa cho biết, do thời gian dịch kéo dài nên rất nhiều người.
Có nhu cầu sử dụng dịch vụ massage trị liệu, dẫn đến lượng khách hàng liên hệ.
Để đặt lịch sử dụng dịch vụ khá đông.
Theo bà Lụa, các nguyên vật liệu trong ngành này sau thời gian dài không sử dụng.
Phải thay mới, nhân viên phải test định kỳ 3 ngày một lần, v v, dẫn đến chi phí vận hành doanh nghiệp tăng lên. Trong.
Khi đó, 14 giờ chiều ngày 17 tháng 11, tiệm karaoke Kingdom, quận 1, tp Hcm đã chính thức tái hoạt động.
Sau nửa năm phải đóng cửa ngủ đông vì dịch bệnh.
Từ buổi sáng, các nhân viên của hệ thống này đã dọn dẹp sạch sẽ các phòng.
Trang bị lại các loại nước rửa tay sát khuẩn, khử khuẩn cho các micro và chuẩn bị đồ ăn.
Thức uống để tiệm này sẵn sàng đón khách.
Ông Đặng Nhật Hoàng, quản lý tiệm cho biết, các nhà cung cấp thức uống trái cây cũ đã phá sản.
Nên tiệm phải tìm các nhà cung cấp mới thay thế.
Từ 15 giờ chiều, những vị khách đầu tiên đã trở lại tiệm sau thời gian dài tiệm đóng cửa then cài.
Ông Tạ Quang Hùng, giám đốc marketing Kingdom cho biết, khi nghe tin các dịch vụ giải trí được tái hoạt động.
Người vui nhất là các nhân viên khi được đi làm công việc quen thuộc sau hơn nửa năm thất nghiệp.
Theo ông Hùng, để tái hoạt động, hệ thống này phải tuân thủ các tiêu chí phòng dịch.
Trong đó các nhân viên đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Theo ông Hùng, từ khi có thông tin karaoke được mở cửa, một số khách hàng.
Đã liên hệ để đặt phòng, nhiều khách hàng thời gian qua cũng đã liên hệ và chờ đợi thời điểm tiệm được tái hoạt động.
Tuy vậy, ông Hùng cho hay, dịch bệnh kéo dài ảnh hưởng đến thu nhập, hành vi chi tiêu, tâm lý của khách hàng, v v.
Nên các ngành giải trí chưa thể phục hồi nhanh như trước dịch.
Thưa quý vị khán giả, số bệnh nhân COVID-19 tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh là 17.263 trường hợp.
Chiếm 74% tổng số ca tử vong trên cả nước.
Số trường hợp trên 50 tuổi chiếm đa số với 86.
Trong đó, hầu hết là người trên 65 tuổi.
Chiều ngày 17 tháng 11, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khu vực phía Nam cùng một số cơ quan đơn vị.
Tại tp hcm tổ chức buổi họp báo về việc tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong.
Cán bộ chiến sĩ hy sinh vì dịch Covid 19.
Ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao tp hcm thông tin.
Buổi lễ nhằm thể hiện nỗi buồn sâu sắc, sự chia sẻ trước những mất mát đau thương.
Của hàng vạn gia đình đã mất người thân.
Đồng thời khích lệ tinh thần.
Các lực lượng đã và đang tham gia cuộc chiến với đại dịch covid mười chín.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm thông tin.
Tính đến hết ngày 16 tháng 11, cả nước có 23.270 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Số bệnh nhân COVID-19 tại tp hcm là 17.263 trường hợp tử vong.
Chiếm 74% tổng số ca tử vong trên cả nước.
Phân tích rõ hơn số liệu ca mắc covid mười chín.

Giám đốc Sở Y tế thành phố cho biết, trong số các trường hợp tử vong.
Số bệnh nhân nữ chiếm 58,5%, số trường hợp trên 50 tuổi chiếm đa số với 86.
Trong đó, hầu hết là người trên 65 tuổi.
Trong số các trường hợp tử vong do Covid-19 tại tp hcm có 38 trẻ em, 62 phụ nữ có thai.
Đối với ngành y tế có 3 trường hợp là nhân viên y tế mất vì dịch covid mười chín.
Trong đó một bác sĩ, một điều dưỡng lây nhiễm trong khi chăm sóc bệnh nhân.
Một trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng.
Ông Nguyễn Hoài Nam chia sẻ. Ông Nguyễn Hoài Nam cho hay những trường hợp trên.
Đã được nhà nước ghi nhận công lao, trao tặng huân chương lao động hạng ba. Xin được chuyển sang.
Thông tin tiếp theo, trong khi Hà Nội quyết định cách ly, xét nghiệm, theo dõi y tế người từ vùng vàng, cam, đỏ.
Kể cả đã tiêm đủ mũi vaccine và khỏi covid mười chín, thì Bộ Y tế có văn bản gửi các tỉnh thành.
Đề nghị cho ý kiến về điều chỉnh số ngày cách ly với F1 đã tiêm đủ.
Từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội điều chỉnh công tác thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Và cách ly người từ các tỉnh có dịch đến Hà Nội.
Trong đó thí điểm điều trị f nhẹ ít triệu chứng tại các cơ sở thu dung được đặt tại.
Trung tâm văn hóa thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên 150 giường.
Trường trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức 300 giường.
Trường mới xây dựng chưa bàn giao đón học sinh.
Phòng khám đa khoa Minh Phú huyện Sóc Sơn 200 giường.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức 200 giường.
Sau thời gian thí điểm, Hà Nội sẽ mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại cấp quận, huyện, thị xã.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín đi về từ vùng đỏ và cam.
Hoặc các tỉnh thành có số ca mắc cao như tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai, v v.
Hà Nội yêu cầu cách ly tại nhà.
Hoặc nơi lưu trú 7 ngày thay cho tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Thay cho chỉ xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất như trước đây.
Người tiêm chưa đủ liều hoặc chưa tiêm vaccine covid mười chín đi về từ khu vực cam.
Cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện biện pháp 5K, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất.
Và ngày thứ bảy từ khi tới Hà Nội.
Thay cho việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà và không chỉ định xét nghiệm.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín về Hà Nội.
Từ khu vực nguy cơ cấp độ 2 tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Những người chưa tiêm, chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín đi về từ khu vực nguy cơ trung bình.
Cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Tất cả các trường hợp trên ngay khi về đến Hà Nội.
Phải khai báo y tế và thông báo cam kết với chính quyền địa phương.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận bổ sung thêm 609 ca.
Nâng tổng số ca mắc mới trong ngày lên hơn 1.000 và đứng thứ hai cả nước chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh.
Theo vị lãnh đạo trên, thời gian qua tại thành phố Phan Thiết có số ca dương tính.
Bằng test nhanh sàng lọc cộng đồng tăng phọt.
Địa phương đã gấp rút thành lập thêm các bệnh viện giả chiến điều trị tầng một.
Đặt ở các trường học.
Khi có kết quả test nhanh dương tính.
Các ca mắc trong thành phố Phan Thiết liền đưa về đây điều trị.
Do đưa vào hoạt động gấp rút nên thời gian đầu các bệnh viện còn gặp lúng túng.
Đồng thời nhân viên y tế không kịp cập nhật thông tin số liệu trong ngày.
Khi rà soát lại danh sách bệnh nhân để thực hiện chính sách bảo hiểm và chế độ khác.
Thì phát hiện họ có mã số.
Từ đó, Sở Y tế tỉnh Bình Thuận yêu cầu tất cả bệnh viện giả chiến ra soát lại để bổ sung.
Đến hôm nay, địa phương bổ sung hơn 600 ca mắc vào hệ thống của bộ.
Tất cả những trường hợp bổ sung.
Đều đã xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp PCR.
Ngoài con số bổ sung trên, trong ngày 16 tháng 11.
Tỉnh Bình Thuận cũng lập đỉnh ca mắc covid mười chín mới là 439 ca.
Hiện tỉnh Bình Thuận là vùng cam, riêng thành phố Phan Thiết là vùng đỏ.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Ngày 17 tháng 11, thành phố Cần Thơ phát hiện 712 ca F.
Cao nhất từ khi chuyển về trạng thái bình thường mới.
Và từ đợt dịch lần thứ tư đến nay, nâng tổng số ca mắc lên 14.151 ca.
Trong đó quận Ninh Kiều.
Có ca mắc mới trong ngày nhiều nhất với 157 ca.
Quận Thốt Nốt 127 ca, quận Ô Môn 125 ca.
Tính trong 14 ngày qua, thành phố Cần Thơ ghi nhận 5.500 ca mắc covid mười chín.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu ngành y tế đẩy nhanh tiến độ.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi hai cho người dân thành phố.
Nhằm tăng độ phủ vaccine, sớm tạo miễn dịch cộng đồng.
Thành phố Cần Thơ đã nhận hơn 200.000 liều vaccine verocell.
Và tập trung tiêm trả mũi hai cho người dân từ nay đến hết ngày 22 tháng 11.
Ngành y tế tiếp tục tăng cường tầm soát, xét nghiệm sàng lọc có trọng tâm.
Trọng điểm những nơi nguy cơ cao, rất cao.
Sở Chỉ huy phòng chống dịch bệnh thành phố Cần Thơ có tờ trình gửi.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh thành phố thí điểm cách ly F1.
Điều trị f không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ tại nhà.
Ở những nơi đủ điều kiện để giảm tải cho tuyến trên.
Đến nay, thành phố Cần Thơ đã tiêm 1,27 triệu liều vaccine.
Covid mười chín, đạt 73% dân số.
Trong đó tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên tiêm mũi 1 đạt 96%.
Tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt hơn ba mươi tám.
Thành phố đang xin ý kiến Bộ Y tế sử dụng vaccine Pfizer đã được phân bổ.
Trước đây để tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi để các em sớm trở lại trường học.
Kính thưa quý vị khán giả, trong bối cảnh này,
Dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Khi số ca mắc đang tăng cao tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bởi vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Mỗi cá nhân cần chủ động và tự giác thực hiện các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Về phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là quý khán giả hãy nhớ thực hiện đầy đủ các chế độ tiêm chủng.
Để tạo sức đề kháng tốt nhất cho bản thân.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại phần tin tức của chúng tôi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.